Từ 7 giờ ngày 18 tháng 10, tang lễ 13 cán bộ chiến sĩ hy sinh ở trạm bảo vệ rừng 67.
Khi đang thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn ở thủy điện Rào Trăng Ba.
Sẽ được tổ chức tại Bệnh viện Quân y 268, phường Thuận Lộc, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo kế hoạch, lễ viếng bắt đầu từ 7 giờ đến 11 giờ ngày 18 tháng 10.
Lễ truy điệu diễn ra trong khoảng 11 giờ đến 12 giờ cùng ngày, từ 12 đến 13 giờ làm lễ di quan.
Trong quá trình tổ chức lễ tang, gia đình các liệt sĩ sẽ nhận được sự phối hợp.
Giúp đỡ chặt chẽ của cơ quan quân sự và cấp ủy chính quyền địa phương.
Lễ tang của 11 quân nhân sẽ được tổ chức theo nghi thức quân đội.
Hai cán bộ tỉnh Thừa Thiên Huế được tổ chức lễ tang theo quy định của địa phương.